Tại Quảng Ngãi thì tính đến nay, tỉnh đã ghi nhận khoảng 900 ca mắc sốt xuất huyết.
Cao gấp 4 lần so với cùng kỳ năm trước.
Giữa lúc bệnh bùng phát ở nhiều nơi thì ý thức của người dân trong việc vệ sinh môi trường vẫn còn rất thấp.
Hiện ngành y tế Quảng Ngãi lo ngại dịch bệnh sẽ bùng phát.
Quảng Ngãi là một trong 27 tỉnh thành trong cả nước có dịch bệnh sốt xuất huyết bùng phát mạnh nhất với 900 ca mắc.
Để phòng chống dịch lây lan rộng, tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo các đơn vị thành lập đoàn kiểm tra.
Khoanh vùng các ổ dịch, phun thuốc diệt mũi tại các khu dân cư.
Tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân giữ gìn vệ sinh môi trường.
Không để mũi, loang quăng, bọ gậy có môi trường sống.
Hiện nay thời tiết nắng mưa thất thường là điều kiện thuận lợi gia tăng bệnh sốt xuất huyết.
Do đó, ý thức của cộng đồng vẫn là điểm mấu chốt để ngăn chặn sốt xuất huyết lây lan ở các địa phương.